Nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2000.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đến thăm và chúc mừng tập thể cán bộ nhân viên y tế Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Trải qua gần 60 năm xây dựng và phát triển, đến nay Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô có quy mô gần 1.000 giường bệnh.
Khoa lâm sàng và cận lâm sàng, gần 800 cán bộ nhân viên, trong đó có hơn 200 bác sĩ.
Dược sĩ có trình độ cao, cùng hệ thống trang thiết bị tương đối đồng bộ và hiện đại.
Tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những thành tựu mà Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Đã đạt được trong những năm qua. Đặc biệt trong 10 năm qua, bệnh viện được giao nhiệm vụ chăm sóc.
Sức khỏe cho cán bộ lãnh đạo trung ương, cao cấp, trung cấp của Đảng, Nhà nước và các tỉnh thành phía Bắc.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao huân chương lao động hạng nhì cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Thạch.
Nguyên giám đốc bệnh viện. 10 bằng khen Thủ tướng cũng được trao cho các cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.